Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các tỉnh, thành phố năm 2020.
Tới dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hội nghị đã nghe Mặt trận Tổ quốc các tỉnh báo cáo về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và kết quả thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch.
Theo nghị quyết số 42 của Chính phủ.
Qua đó cho thấy công tác này được thực hiện khá đồng bộ tại các tỉnh địa phương.
Đến thời điểm hiện tại, các tỉnh thành đã cơ bản hỗ trợ cho trên 8 triệu đối tượng.
Thuộc các nhóm người có công, gia đình chính sách, hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội với số tiền trên 7 tỷ đồng.
Mặt trận Tổ quốc các tỉnh cũng đang tiếp tục giám sát công tác giả soát đối tượng hỗ trợ.
Bảo đảm không bị trùng lập trong việc xác định đối tượng.
Hoặc có tiêu cực trong việc hưởng gói hỗ trợ 62 tỷ đồng của chính phủ.